Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 6 trên địa bàn các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh đã xuất hiện mưa to đến rất to.
Mưa lớn kéo dài đã gây ngập lụt và sạt lở đất tại các địa phương vùng núi và nhiều nơi bị chia cắt.
Tại thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An, mưa lớn đã cô lập 22 hộ dân với 98 nhân khẩu bản Trăm Lẻo.
Tại địa bàn huyện Nghĩa Đàn, huyện Quỳnh Lưu, mưa lớn khiến nhiều khu vực bị ngập sâu.
Có 10 cầu tràn trên các tuyến đường huyết mạch vào xã Lục Dạ, Môn Sơn, Thạch Ngàn, huyện Con Cuông bị ngập sâu gây chia cắt các bản làng.
184 hộ dân bị nước tràn vào nhà, gần 1.000 hecta rau màu ở các vựa rau tại 8 xã trên địa bàn bị hư hỏng nặng.
Còn tại Hà Tĩnh vào ngày 25 tháng 9, một lượng lớn đất đá sau đồi đã đổ ập xuống nhà một hộ dân khiến hai cháu nhỏ bị thương.
Mưa lớn kéo dài cũng khiến một số tuyến đường dân sinh tại huyện Hương Sơn bị ngập lụt, chia cắt.
Tại huyện Vũ Quang có 4 xã hạ du bị ngập cục bộ, một số thôn bị cô lập, 31 ngôi nhà tại huyện Đức Thọ bị tốc mái, hàng trăm cây bóng mát, cây ăn quả bị đổ, 4 cột điện và 4 cột viễn thông bị gãy đổ.
Đặc biệt vào khoảng 16 giờ chiều ngày 25 tháng 9 tại km 82+300 trên quốc lộ 8A, đoạn gần cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, hàng trăm khối đất đá đã chắn ngang quốc lộ 8A, khiến giao thông từ hai phía bị ách tắc hoàn toàn.